Tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia đã diễn ra Đại hội đại biểu toàn quốc Hội Doanh nhân trẻ Việt Nam lần thứ 6.
Nhiệm kỳ 2018-2021. Đây là sự kiện quan trọng đánh dấu bước trưởng thành và phát triển mới của phong trào doanh nhân trẻ Việt Nam.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã tham dự đại hội.
Sau 25 năm hình thành và phát triển, đến nay Hội Doanh nhân trẻ đã thành lập tại 63 tỉnh, thành phố và hai ngành kinh tế.
Với trên 10.000 hội viên, trở thành hiệp hội doanh nhân, doanh nghiệp hàng đầu, có tốc độ phát triển hội viên và mạng lưới nhanh nhất.
Hoạt động năng động và tiên phong trong nhiều lĩnh vực của nền kinh tế Việt Nam.
Phát biểu tại đại hội, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình khẳng định Đảng và Nhà nước luôn quan tâm đến đội ngũ doanh nhân trẻ Việt Nam.
Ghi nhận những công lao, đóng góp của Hội Doanh nhân trẻ Việt Nam trong công cuộc phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Bên cạnh đó, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình cũng chỉ ra những hạn chế tồn tại trong quá trình hoạt động của hội.
Đồng thời gợi mở những phương hướng cho sự phát triển của Hội Doanh nhân trẻ Việt Nam trong thời gian tới.